Trước tình hình diễn biến dịch phức tạp tại Hà Nội, trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Của thành phố Hà Nội chiều qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu tăng cường ngay.
Các biện pháp phòng chống dịch tại cơ sở kinh doanh, nhất là cơ sở tập trung đông người.
Theo đó, Hà Nội yêu cầu các nhà hàng, quán bia, quán cà phê phải thực hiện giãn cách.
bảo đảm an toàn đúng quy định, bắt đầu từ giờ ngày 19 tháng 4.
Theo ông Ngô Văn Quý, nhà hàng, quán cà phê, quán bia hơi là nơi tập trung đông người.
Nếu có ca bệnh thì nguy cơ lây lan rất lớn.
Từ đó, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội yêu cầu từ 0 giờ ngày 19 tháng 8.
Cửa hàng ăn uống, quán bia hơi, giải khát phải thực hiện giãn cách chỗ ngồi tối thiểu 1 mét.
Khuyến khích sử dụng vách ngăn, nhân viên cửa hàng phải đeo khẩu trang và tổ chức đo thân nhiệt cho khách vào.
Nếu phát hiện cơ sở kinh doanh nào vi phạm quy định phòng dịch, có thể yêu cầu đóng cửa hàng.
Trong giai đoạn này, dịch bệnh đã phát tán tại cộng đồng trên địa bàn thành phố Hà Nội, đã có hiện tượng lây nhiễm thứ phát, F1 chuyển thành F0.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu người dân, đặc biệt là người già, người có tiền sử bệnh nặng.
Chỉ ra khỏi nhà khi cần thiết, nếu phải ra đường thì thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang.